Tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, hàng nghìn người dân và du khách bốn phương đã nô nức tham dự khai mạc lễ hội đền thượng Xuân Mậu Tuất 2000.
Trong không khí trang trọng, các vị đại biểu, nhân dân và du khách thập phương đã tham gia lễ dâng hương đền thượng và thưởng thức màn trống hội.
Đến với lễ hội đền Thượng, người dân và du khách không chỉ được hòa mình vào không khí sôi nổi của các hoạt động giao lưu văn nghệ.
Các trò chơi dân gian mà còn được tham quan gian trưng bày các ấn phẩm tại Hội báo Xuân Mậu Tuất và gian trưng bày giới thiệu sản phẩm của các địa phương.
Bên cạnh đó, hội trợ thương mại và khu ẩm thực cũng là những điểm đến không thể bỏ qua với mỗi du khách.